Trong lòng người cận vệ năm xưa lại ùa về, xen lẫn một niềm tự hào khó tả. Nhưng không gian vẫn bốn bề lặng lẽ, bác đành nằm im. Một chiều tháng 5 năm 2019, các phóng viên truyền hình nhân dân đã may mắn được gặp người lính cận vệ năm xưa tại một ngôi nhà nhỏ trên phố Đội Cấn, quận Ba Đình, Hà Nội.
Một không gian rất đỗi giản dị, gọn gàng.
Tại vị trí trang trọng nhất của phòng khách là bàn thờ Bác Hồ.
Bức ảnh trang nghiêm với ánh mắt hiền từ của bác như cùng cháu con sum họp tại nơi này.
Bác là người cha, người ông trong gia đình của người lính cận vệ năm xưa. Cuộc đời bác chăm lo cho hạnh phúc nhân dân, cả cuộc đời bác hy sinh. Người Việt Nam chúng ta thật vinh.
Có một vị lãnh tụ vĩ đại đối với dân tộc Việt Nam mà đối với cả thế giới. Người là một nhà lãnh đạo kiệt xuất, nhưng cuộc sống của người vô cùng giản dị và nhân ái.
Ở bên người ta thấy mình được lớn thêm lên, được chở che, nâng đỡ, được giáo dục bằng cả tấm lòng của người ông, người bác, người cha.
Người đã mang lại cho chúng ta tất cả độc lập, tự do, cơm ăn, áo mặc, học hành, tiến bộ.
Bởi vậy, khi Bác còn sống, người Việt Nam chúng ta và kể cả thế giới đều mơ ước được gặp Người dù một lần, dù.

Bác về với thế giới người hiền đến nay, dòng người vô tận ở khắp các vùng miền của đất nước, ở hơn 150 nước trên trái đất này, hội tụ về ngôi nhà sàn Bác ở 15 năm cuối cùng của cuộc đời người.
Và bên lăng Bác nằm yên nghỉ ngàn thu, để như có cái may trong cuộc đời mình có một lần gặp Bác.
Với tôi thật vinh hạnh hơn tất cả biết bao nhiêu mơ ước của mọi người.
Năm 1964, theo yêu cầu của Đảng.

Bộ Công an mở lớp cảnh vệ đặc biệt và tuyển học viên.
Chàng sinh viên Trần Viết Hoàn đã trúng tuyển khi sắp hoàn thành chương trình đào tạo Nga văn tại trường trung cấp ngoại ngữ.
Sau thời gian huấn luyện và học nghiệp vụ tại trường Công an Nhân dân Trung ương.
Trần Viết Hoàn và gần 60 học viên của lớp C221, lớp đầu tiên của Cục Cảnh vệ, được nhận các nhiệm vụ khác nhau.
Tháng 8 năm 1964, theo phân công của trên.
Ông về đội 1 Cục Cảnh vệ, đơn vị chuyên bảo vệ nơi ở và làm việc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, làm nhiệm vụ bảo vệ Bác.
Năm 1965, Cục Cảnh vệ chính thức giao nhiệm vụ cho Trần Viết Hoàn vào tổ bảo vệ nhà sàn.
Đây là lực lượng cảnh vệ bảo vệ trực tiếp nơi ở và làm việc của Bác tại Phủ Chủ tịch.
Bảo vệ lãnh tụ là nhiệm vụ rất thiêng liêng, vinh dự nhưng cũng là trách nhiệm nặng nề với người chiến sĩ trẻ.
Với nỗ lực, cố gắng của mình, ông và đồng đội đã hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Đến khi mà Bác Hồ về với thế giới bên kia, với thế giới người hiền.
Thì anh Hoàn không trở về Bộ Công an mà xin ở lại để tiếp tục được học tập.
Rồi lại trở về để phục vụ, nhận một cái nhiệm vụ là giám đốc để phục vụ Bác Hồ.
Lúc Bác còn sống thì phục vụ cho Bác ngủ yên.
Khi Bác ra đi về với thế giới người hiền rồi, lại nghiên cứu tất cả những cái cuộc đời của Bác để giúp cho thế hệ mai sau biết được cái sống, làm việc và cái phong cách của Bác.
Mà hiện nay Đảng ta đương phát động một cái phong trào cho tất cả đảng viên và quần chúng nhân dân là để học tập theo tấm gương đạo đức của Bác Hồ.
Thì những lời dạy bảo ấy, những cái hưởng niềm ân ái ấy đối với tôi, và tôi cho đó là vinh quang của cuộc đời tôi. Thế và sau khi bác mất.
Thì tôi và một số chiến sĩ công an được ở lại trông coi giữ gìn di sản của Bác ở nơi đó và đồng thời cũng là chuẩn bị những điều kiện cần thiết để xây dựng bảo tàng Hồ Chí Minh.
Và trên cương vị là giám đốc khu di tích Phủ Chủ tịch, suốt 16 năm tôi đã cùng với anh em cán bộ trong khu di tích cần mẫn chăm chỉ giữ gìn từng trang tài liệu của Bác, giữ gìn từng cuốn sách Bác đã đọc và đang đọc, giữ từng cái nơi Bác ở, Bác nghỉ cho đến chỗ Bác ngồi làm.
Giữ từng con cá dưới ao, giữ từng cái cành cây ngọn cỏ đến viên sỏi trên đường Bác đi.
Khi Bác Hồ còn sống thì anh Hoàn là cái người cận vệ đắc lực.
Nhưng khi Bác Hồ đã về thế giới bên kia rồi thì anh Hoàn được đi học mà về lại cầm bút ghi lại tất cả những cái trong cuộc đời của Bác.
Cho nên anh Hoàn có rất nhiều cái tư liệu ấy.
Đến những ngày 19 tháng 5, những người mà có vinh dự phục vụ và bảo vệ Bác Hồ.
Thì lại được anh Hoàn ghi lại những cái lời trước lúc bác ra đi, lại đem cái lời đó phổ biến lại để cho tất cả mọi người nghe và thực hiện.
Điều mà chúng tôi thấy nơi Bác Hồ ở và làm việc thì nơi đây không phải sơn son thiếp vàng, không ngọc ngà châu báu, không phải là lâu đài nguy nga lộng lẫy.
Mà chỉ có cái ngôi nhà sàn. Ngôi nhà sàn ấy vẻn vẹn chỉ có vài ba phòng.
Mỗi phòng vuông vắn hơn 10 thước.
Và trong lúc tâm hồn của bác lộng gió thời đại, thì cái nhà nho nhỏ đó cũng luôn luôn lộng gió và ánh sáng, phảng phất hương thơm của hoa vườn.
Một đời sống như vậy, thanh bạch và tao nhã biết bao.
Những câu chuyện về Bác, ông Hoàn kể mãi không hết.
Cả cuộc đời ông nguyện phục vụ chăm lo cho Bác.
Chính vì thế mà sau khi Bác mất, Đảng và nhà nước ta.
Quyết định xây dựng khu di tích Phủ Chủ tịch.
Ông Hoàn lại tình nguyện gác cây súng, chuyển sang cầm chổi, cầm bút với các công việc tại khu di tích.
Ông Hoàn là một trong số những người đầu tiên làm việc ở khu di tích Phủ Chủ tịch.
Sau đó ông được đi học lớp lịch sử và bảo tàng.
Đến năm 1986, đi học trường Đảng Nguyễn Ái Quốc, ra trường năm 1990.
Ông được bổ nhiệm làm giám đốc khu di tích Phủ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và đến năm 2004 thì về hưu.
Với trách nhiệm là người lính cận vệ của Bác.
Để góp phần giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ đời nay và cả đời sau.
Ông Hoàn đã chắt chiu những ký ức kỷ niệm về Bác để viết nên hai cuốn sách.
Đạo đức Bác Hồ, tấm gương soi cho muôn đời.
Và gìn giữ và phát huy giá trị những di sản của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, ông còn có trên 30 công trình nghiên cứu về Bác.
Đăng trên nhiều tờ báo và tạp chí.
Chúng tôi rất là tự hào được làm việc tại khu di tích Phủ Chủ tịch.
Và đặc biệt hiện nay lại tiếp nối công việc của đồng chí Trần Viết Hoàn.
Đó là tuyên truyền những tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tới nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Và chúng tôi sẽ luôn ghi nhớ những lời mà đồng chí đã căn dặn.
Cũng như là những bài học của đồng chí đối với công tác bảo tồn.
Phát huy giá trị tại khu di tích Phủ Chủ Tịch.
Đồng chí Trần Viết Thọ.

Người lính cận vệ của Bác Hồ năm xưa.
Cũng là người giám đốc đầu tiên của khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Trong quá trình công tác với trên 40 năm.
Dù ở cương vị nào, là người lính hay người lãnh đạo cao nhất của đơn vị.
Thì đồng chí cũng luôn là người được các thế hệ cán bộ, viên chức và người lao động đơn vị chúng tôi rất trân trọng.
Bởi những đóng góp không ngừng nghỉ của đồng chí trong sự nghiệp bảo tồn và phát huy giá trị những di sản của Bác.
Thông qua khu di tích của người tại Phủ Chủ tịch.
Nơi bác kính yêu của chúng ta đã sống và làm việc.
Kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chúng tôi cùng ông Hoàn và ông Cải.
Những người trực tiếp phục vụ và bảo vệ Bác Hồ.
Trở lại thăm khu di tích Phủ Chủ tịch và nhà tưởng niệm.
Nơi mà hơn 40 năm trước, các ông vô cùng hạnh phúc khi hàng ngày được làm việc và sống gần Bác.
Khi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp thắng lợi năm 1945.
Thế thì Bác Hồ từ chiến khu Việt Bắc.
Về Hà Nội.
Đảng và nhà nước có mời Bác ở nhà của viên toàn quyền.
Nhưng mà bác nói rằng là cái nơi này là thuộc về nhân dân.
Bác dành cái thành quả đó cho nhân dân.
Còn bác, bác không ở và làm việc ở đó.
Và Bác đến ở cái ngôi nhà này.
Ngôi nhà của người công nhân phục vụ viên toàn quyền Pháp thời đó.
Bác ở và làm việc ở đây.
Từ ngày 19 tháng 12 năm 1954 và cho đến tháng 5.
Vì Bác thương dân nhiều nên dân thương Bác lắm.
Bác không nỡ chối từ mãi lời đề nghị của dân.
cho đến mãi tháng năm một nghìn chín trăm năm mươi tám
Thì bác mới nhận một chút tài sản của Đảng.
Của dân dành cho là làm một cái ngôi nhà sàn nhỏ phía bên kia.
Khi mà chuyển về ngôi nhà sàn rồi thì.
Ngày ba lần bác vẫn về bên này.
Ăn cơm ở bên này và tắm rửa ở bên này.
Trong mỗi câu chuyện ông kể cho mọi người.
Về những tháng ngày được ở bên vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc.
Ông Hoàn luôn coi đó là một đức tính rất đáng học tập.
Từ những việc rất nhỏ trong cách sinh hoạt và làm việc của Bác.
Đã giúp ông rút.
Ra được nhiều bài học quý báu và thấm thía cho đến tận bây giờ.
Một hôm ấy.
Bác đi bách bộ.
Bác mới ngước nhìn lên cây đa.
Thì bác thấy có ba cái rễ mà nó mọc từ trên ngọn cây.
Nó ngang thân cây.
Sau đó bác mới bày cho anh em.
Các chú phải tìm cách đưa cái rễ này nó xuống đất.
Thế thì bác bày cho cách thế này.
Các chú lấy ba cọc tre.
Mỗi đầu cọc các chú lấy một cái lọ.
Ta gọi là cái lọ penicillin.
Các chú đổ nước vào trong.
Thả.
Cái rễ cây vào cái lọ đó.
Vì là nó có nước.
Nó tiếp sức thêm cho rễ cây.
Và rễ cây nó cứ dài ra, dài ra.
Thế khi nó xuống đến đất rồi.
Bác bảo là các chú cắm nó xuống dưới đất.
Khi cắm ba cái rễ đó.
Thì trở thành ba cái cây phụ.
Cho nên anh em chúng tôi mới đặt tên cho là.
Cây đa kiên trì.
Kiên trì thực hiện lời Bác.
Thì cuối cùng thành công.
Những tình cảm và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn làm ông xúc động mỗi khi nhớ lại.
Những câu chuyện về Bác.
Ông Hoàn vẫn còn nhớ kỹ đến từng chi tiết.
Nhưng người cận vệ của bác năm xưa.
Lại không hề muốn nói về bản thân.
Khi được hỏi về mình.
Ông luôn háo hức.
Sẵn sàng kể những câu chuyện về Bác Hồ.
Sau những câu chuyện ông kể.
Chúng tôi dần hiểu rằng.
Vì sao ông đã nguyện dành cả cuộc đời.
Để được phục vụ Bác.
Hồ nước này.
Trước đây chỉ là một cái nơi mà nước bẩn nó đọng lại.
Để cho hiêu nai trên vườn Bách Thảo xuống đây uống nước.
Năm 1954 khi Bác Hồ về đây rồi.
Thì bác mới cho anh em sửa lại thành một cái ao cá.
Và cái ao cá này sửa cũng rất đặc biệt.
Nó giống hình chữ S.
Như là biểu tượng hình nước Việt Nam.
Khi mà sửa thành cái ao cá.
Thì bác nuôi cá.
Và hàng ngày thì bác vẫn ra cái cầu ao này.
Bác cho cả 19.
Tháng 5 hàng năm ấy.
Thì bác vẫn tìm cách vắng nhà.
Vì bác sợ là ở nhà mọi người đến chúc thọ.
Tốn tiền của mọi người.
Cho nên ngày đó thì bác thường tìm cách vắng nhà.
Thế và những cái ngày mà bác vắng nhà.
Bác cho anh em bảo vệ xuống ao.
Để bắt cái cá thịt này lên.
Để biếu các cụ già.
Các cháu bé.
Biếu các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Còn lại cho anh em trong cơ quan.
Để cải thiện bữa ăn.
Cái việc mà bác cho anh em trong cơ quan.
Để cải thiện bữa ăn.
Cũng là có ý nghĩa của nó là Bác trả nghĩa.
Cho những anh em mà đã hàng ngày.
Vẫn từng bảo vệ Bác.
Và vẫn từng phục vụ Bác.
Thì năm 68 này.
Như Bác viết trong di chúc ấy.
Năm nay tôi thấy sức khỏe giảm sút nhiều.
Cho nên năm đó.
Bác không vắng nhà.
Theo như cũ là.
Bác vẫn cho anh em bảo vệ xuống cái ao này.
Bắt cá lên.
Thế và năm đó là.
Bắt được một con cá trắm rất to.
Báo cáo với bác.
Thưa bác là con cá này nặng 24 cân.
Bác có nói một câu này.
Ừ, bắt nó lên để cá lớn khỏi nốt cá bé.
Trong những năm mà tôi làm cái nhiệm vụ mà.
Đón tiếp khách trong nước và khách quốc tế.
Và đặc biệt là đón tiếp các vị nguyên thủ quốc gia.
Các nước vào thăm.
Khi mà đưa khách ra cái chỗ bờ ao này.
Thì tôi cũng nói lại với khách cái điều đó là.
Bắt lên để cá lớn không nuốt cá bé.
Thế thì người ta đứng lặng đi mà nghĩ suy về.
Về cái lời nói của Bác Hồ.
Đối với tiến sĩ Trần Viết Hoàn.
Việc được tham gia bảo vệ Bác trong 5 năm cuối đời của người.
Với vai trò anh lính cận vệ.
Và trong suốt 38 năm được làm việc ở khu di tích Phủ Chủ tịch.
Đó là một vinh hạnh lớn lao của cuộc đời ông.
Còn rất nhiều những câu chuyện.
Đằng sau những kỷ vật được trân trọng.
Lại là một câu chuyện cảm động.
Liên quan đến cuộc đời.
Và sự nghiệp cách mạng của Bác.
Cũng như tấm lòng biết ơn.
Niềm tin yêu vô hạn của nhân dân Việt Nam.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.